Bảo đảm an toàn tính mạng và tài sản. Do trời nhiều mây và có mưa nên nhiệt độ trên các khu vực được dự báo sẽ không cao.
Các tỉnh từ Thanh Hóa trở vào cho đến Thừa Thiên Huế, nhiệt độ là từ 26 đến 29 độ.
Trong khi đó các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào cho đến Bình Thuận nhiệt độ là 29 đến 32 độ.
Trở ra với các tỉnh miền Bắc, trong đêm nay và sáng ngày mai, Bắc Bộ được dự báo sẽ có mưa.
Vùng mưa vừa, mưa to sẽ tập trung chủ yếu ở khu vực đồng bằng.
Trong đó có thủ đô Hà Nội và khu vực các tỉnh phía Đông Bắc Bộ.
Trong khi đó tại phía Tây Bắc Bộ, mưa lớn cũng chủ yếu xảy ra ở khu vực Hòa Bình.
Và phần phía nam của tỉnh Sơn La với cường độ mưa đạt cấp mưa vừa, mưa to.
Đến trưa chiều mai mưa giảm, tuy nhiên trời sẽ vẫn nhiều mây.
Nên nhiệt độ cao nhất ngày mai không cao và phổ biến ở ngưỡng từ 29 đến 32 độ.
Thời tiết khá mát mẻ.
Trên biển trong đêm nay và ngày mai cùng với sự suy yếu của bão số 4.
Thời tiết trên các vùng biển phía Bắc, bao gồm khu vực Vịnh Bắc Bộ.
Và vùng biển từ Quảng Bình trở vào cho đến Quảng Ngãi sẽ dần ổn định trở lại.
Tuy nhiên, gió Tây Nam trên khu vực biển phía Nam vẫn tiếp tục hoạt động mạnh.
Tại khu vực giữa và Nam Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Vùng biển từ Ninh Thuận cho tới Cà Mau, gió Tây Nam duy trì ở mức cấp 5 đến cấp 6.
Giật cấp 7, cấp 8, sóng biển cao từ 2 đến 3 mét, biển động.
Mưa rông trên khu vực vẫn xuất hiện nhiều khiến cho tầm nhìn giảm.
Kèm theo các hiện tượng thời tiết cực đoan gây nguy hiểm.
Vì thế các phương tiện tàu thuyền hoạt động trên các vùng biển này cần hết sức lưu ý.
Và sau đây là dự báo chi tiết vào ngày mai tại các tỉnh thành phố trên cả nước.